Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay, thứ hai ngày 20 tháng 3 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là phần tin chính có trong chương trình. Xử lý nghiêm cán bộ tiếp tay cho buôn lậu, gian lận thương mại. Lào Cai, hàng trăm tấn dứa hỏng của người dân đã được doanh nghiệp.
thời sự sáng nay thứ hai ngày hai mươi tháng ba của truyền hình nhân dân

nên nhiều ngư dân đã vô tình tiếp tay cho buôn lậu

cho nên là khi mà một số bà con là khi mà các tàu đánh cá xa bờ
thì chỉ mua xăng dầu chỉ đủ có thể là vươn ra đánh khơi thôi mút độ thôi

Tại cuộc họp báo, Ban chỉ đạo 389 quốc gia cho biết sẽ tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động chuyên môn.
Phát huy việc thu thập thông tin từ đường dây nóng.
Qua đó nâng cao hiệu quả của công tác chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả trong năm 2015.
Thời gian qua tại Bạc Liêu đã xảy ra một số vụ bắt cóc trẻ em.
Ngay hôm qua, ngày 19 tháng 3.
Một số người dân ở thành phố Bạc Liêu cho biết, trên địa bàn vừa xuất hiện.
Hai đối tượng có hành vi thực hiện âm mưu bắt cóc bé gái khoảng hơn 7 tháng tuổi nhưng không thành.
Tiếp xúc với phóng viên, chị Ông Kim Trí trú tại số 32 khóm 7 phường 1.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết, vào khoảng 14 h ngày 17 tháng 3.
Trong lúc chị đang giữ bé Lê Nhật Vi, 7 tháng tuổi, con gái chị Lê Thị Nhẫn là hàng xóm của chị Trí.
Thì có hai đối tượng là nữ khoảng 30 và 20 tuổi, đeo khẩu trang che kín mặt.
Và mang kính đen chạy xe gắn máy màu trắng đến bắt chuyện với chị và tự xưng là đồng nghiệp của chị Nhẫn.
Và nài nỉ chị Trí cho bồng bé Vi đến công ty chơi.
Tuy nhiên chị Trí nghi ngờ nên đã điện thoại cho mẹ bé Vi.
Thì hai đối tượng nữ này vội vàng lên xe phóng đi.
Chị Lê Thị Nhẫn hoang mang cho biết do hai vợ chồng đều phải đi làm nên gửi con cho chị Trí trông giữ.
Hai nhà cách nhau khoảng hơn 20 mét.
Khi chị Trí điện thoại hỏi có người ở cơ quan đến đón bé chơi.
Thì chị xác nhận là không có ai ở cơ quan đến đón bé Vi.
Mặc dù hành vi bắt cóc bé Nhật Vi của các đối tượng không thành.
Nhưng sự việc đã khiến cho chị Nhẫn không khỏi bàng hoàng lo lắng.
Qua lúc cỡ 1:30 thì em mới đi làm, em giao bé cho cái chị giữ.
Cỡ khoảng 2 giờ á.
Cái chị mới.
Điện vô hỏi em là hồi nãy trong công ty á là có người là xin bồng vô trong công ty chơi.
Bồng bé vô công ty chơi.
Nhưng mà cái em mới nói hỏi có không?
Em mới nói là không có.
Rồi em mới giật mình nó chết rồi.
Cái này coi như coi chừng là bị lừa gạt.
Thì cái em mới điện về á, là dặn cái chế giữ á, là người lạ lại á, là không cho bầu.
Thời gian gần đây, tình trạng bắt cóc trẻ em không chỉ xảy ra ở nông thôn vắng người.
Hay ở các trường học.
Mà táo tận hơn.
Các đối tượng còn đến tận nhà để bắt cóc trẻ em.
Thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ngày càng manh động và liều lĩnh.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã bắt giữ.
Khởi tố nhiều đối tượng liên quan.
Song tình trạng này vẫn tái diễn.
Các bậc phụ huynh ở Bạc Liêu cần đề cao cảnh giác.
Trước những thủ đoạn của bọn bắt cóc trẻ em.
Tại quảng trường huyện miền núi A Lưới.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và huyện A Lưới.
Vừa tổ chức lễ phát động ngày chạy Olympic.
Vì sức khỏe toàn dân năm hai nghìn mười chín.
Và khai mạc giải việt giã truyền thống tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân.
Là một ngày hội của bà con các dân tộc huyện A Lưới.
Nhằm thiết thực kỷ niệm 71 năm.
Ngày thành lập ngành thể dục thể thao.
Và ngày Bác Hồ viết bài thể dục và sức khỏe.
Kêu gọi đồng bào tập thể dục.
86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tiếp tục thực hiện cuộc vận động toàn dân.
Rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Và phong trào khỏe để lập nghiệp và giữ nước.
Trong tuổi trẻ cả nước, góp phần nâng cao sức khỏe.
Để phục vụ học tập, lao động, sản xuất, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại lễ phát động, Bộ trưởng Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện nhấn mạnh.
Đảng và nhà nước ta luôn quan tâm, chăm lo phát triển sự nghiệp thể dục thể thao.
Thông qua ngày Olympic hôm nay, phong trào tập luyện thể dục thể thao.
Của nhân dân huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ ngày càng phát triển.
Trên tuyến quốc lộ 9 thuộc địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Hàng ngày có hàng chục phương tiện xe khách hết đời chuyển đổi sang xe tải lưu thông.
Vấn đề đặt ra ở đây là các loại phương tiện này đã quá cũ nát.
Bên cạnh đó, các lái xe thường dùng phương tiện này để vận chuyển hàng lậu.
Chạy với tốc độ cao đã gây mất an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 9.
Đi qua địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 75H 7978 do lái xe Nguyễn Hữu Thọ.
Ở xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua kiểm tra, các lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Trị.
Thì xe này chỉ chạy đến cuối năm 2017 là hết hạn.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông cho biết.
Các lỗi vi phạm của các loại xe khách chuyển đổi sang xe tải.
Chủ yếu là lắp thêm ghế ngồi, không bảo đảm thiết bị an toàn kỹ thuật.
Chở người sau thùng xe. Khi bị phát hiện, các lái xe thường chống chế cho lỗi của mình. Lỗi xe vi phạm thì đèn báo hãm.
Hiện tại ở tỉnh Quảng Trị có hơn 70 loại phương tiện này.
Do là xe tải nên nhiều lái xe đã lợi dụng gia cố hầm hố ở trong xe.
Để cất giấu hàng lậu vận chuyển từ thị trấn Lao Bảo về thành phố Đông Hà tiêu thụ.
Đã gây không ít khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Kiến nghị là nên chấm dứt hoạt động của loại phương tiện này.
Bởi vì nó phương tiện này nó.
Thời gian càng lâu thì nó hoạt động nó không đảm bảo cái độ an toàn.
Vì cái niên hạn sử dụng là một.
Thứ hai nữa là cái đường xá của chúng ta không đảm bảo, đường đèo dốc quanh co nguy hiểm.
Và thứ ba nữa là các cơ quan quản lý nhà nước về kiểm định an toàn kỹ thuật.
Phải tăng cường siết chặt cái việc kiểm định xe này.
Trong năm 2016 và đầu năm 2017, các lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Quảng Trị đã xử lý hàng chục trường hợp vi phạm.
Đối với các loại xe khách chuyển sang xe tải này.
Thế nhưng với các loại xe cũ nát mà vẫn lưu thông trên đường.
Xem thường sự kiểm tra kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Thì vấn đề về tai nạn giao thông là điều khó tránh khỏi.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Lào Cai, hàng trăm tấn dứa hỏng của người dân đã được doanh nghiệp thu mua.
Quảng Bình phát triển trồng rừng trên vùng gò đồi đem lại hiệu quả.
Tiếp tục thông tin về việc hàng trăm hecta dứa của người dân xã Bản Lầu.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai bị hư hỏng toàn bộ.
Mặc dù nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh vẫn không thừa nhận nguyên nhân cây dứa.
Của người dân bị hỏng là do khí thải từ nhà máy.
Tuy nhiên, tại Ủy ban nhân dân xã Bản Lầu vừa có một doanh nghiệp.
Đứng ra cam kết thu mua toàn bộ số dứa hỏng cho người dân.
Tại thực địa, khi trao đổi với những người trồng dứa, cơ quan chức năng và phóng viên.
Thì đại diện nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh vẫn không thừa nhận nguyên nhân.
Hectare dứa thất thu là do chất thải của nhà máy gây ra.
Tuy nhiên, vị đại diện này cũng hứa rằng sẽ giới thiệu một doanh nghiệp khác.
Đến thu mua toàn bộ số dứa bị hỏng của người dân.
tuy nhiên tại ủy ban nhân dân xã bản lầu vừa có một doanh nghiệp đứng ra cam kết thu mua toàn bộ số dứa hỏng cho người dân

Ty cổ phần xuất nhập khẩu Kim Sơn có địa chỉ tại Sapa, Lào Cai cam kết công ty này sẽ đứng ra thu mua toàn bộ số dứa hỏng của người dân.
Với giá 3.500 đồng một kg để phục vụ nghiên cứu. Bên em sẽ có một cái phương án.

tuy nhiên tại ủy ban nhân dân xã bản lầu vừa có một doanh nghiệp đứng ra cam kết thu mua toàn bộ số dứa bị hỏng của người dân

tuy nhiên tại ủy ban nhân dân xã bản lầu vừa có địa chỉ tại sapa lào cai cam kết công ty này sẽ đứng ra thu mua toàn bộ số dứa bị hỏng của người dân

Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Chúc quý vị và các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Xin kính chào và hẹn gặp lại.